Ngày hôm nay 18 tháng 9, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Vĩnh Long có hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đối tượng Nguyễn Vĩnh Long có quyết định truy nã ngày 29 tháng 3 năm 2019 của Công an tp Hà Nội.
Trước đó, Công an thành phố Đồng Hới đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Vĩnh Long về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đánh một tiểu thương tại chợ Đồng Hới do vay tiền của đối tượng này với lãi suất cao, không có điều kiện để trả.
Căn cứ tài liệu thu thập được, Công an thành phố Đồng Hới đã xác định từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Vĩnh Long cùng với một đối tượng khác nhiều lần phát tờ rơi cho vay tại chợ Đồng Hới và chợ Nam Lý nhằm thu hút người đến vay nợ.
Bước đầu, cơ quan công an xác định có 13 người vay tiền của đối tượng với lãi suất 182% đến 851% một năm.
Hiện công an thành phố Đồng Hới đang tiếp tục điều tra mở rộng.